Nam. Nguyễn Thị Cẩm Thúy từng là giáo viên dạy toán, do bất mãn nên thời gian gần đây, đối tượng này đã làm và phát tán trên tài khoản Facebook và YouTube cá nhân.
Nhiều tài liệu video clip có nội dung xuyên tạc, phản động, bức xúc, xúc phạm Bác Hồ kính yêu, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đốt quốc kỳ, vi phạm nghiêm trọng pháp luật của Việt Nam.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 16 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và ngày 17 tháng 6 đã có quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Cẩm Thúy về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền các thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam theo khoản 1 điều 117 Bộ luật hình sự.
Các quyết định này đều đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa phê chuẩn.
Với ý thức chống đối quyết liệt và ngông cuồng, Nguyễn Thị Cẩm Thúy đã chuẩn bị sẵn trong nhà nhiều loại hung khí nguy hiểm, lương thực thực phẩm nhằm cố thủ và chống trả lực lượng công an.
Quá trình khám xét, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu, phương tiện có liên quan tới vụ án.
Đặc biệt, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 5 can xăng, mỗi can có dung tích 30 lít, 4 bình ga có trọng lượng từ 15 đến 26 kg, nhiều dao mác, súng lá, bi sắt, bình phun xăng.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử sơ thẩm đối với Mai Cao Sơn, 47 tuổi, ngụ tại xã Phú Trung, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng, giữa Mai Cao Sơn và người hàng xóm là ông Nguyễn Văn Châu, 53 tuổi, có mâu thuẫn do bờ ranh đất của nhà Sơn.
Vào mùa mưa, nước mưa làm tan chảy sạt lở ảnh hưởng tới lối đi của gia đình ông Châu.
Ngày 8 tháng 2 năm 2019, Nguyễn Văn Lan, Nguyễn Văn Tý và Nguyễn Văn Hoãn là ba con ruột của ông Châu.
Đang ngồi nhậu thì được nhắc lại vụ việc trên. Tý đã qua nhà Sơn để nói chuyện và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Tý đã bị Sơn cầm dao đâm trúng cổ khiến nạn nhân bị đứt động mạch cảnh dẫn đến tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, Sơn đã đi xe máy đến công an xã Phú Trung, huyện Phú Riềng để trình báo.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Mai Cao Sơn 7 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Đồng thời phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 84 triệu đồng.
Vào trưa nay, Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an xã Tường Lộc, huyện Tam Bình.
Bắt quả tang nhiều đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Từ tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Nhiều đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền trong khu đất trống tại xã Tường Lộc, huyện Tam Bình nên tiến hành vây bắt.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy ra nhiều hướng để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời khống chế bắt giữ 14 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Bến Tre.
Kiểm tra tại hiện trường, công an thu giữ hai xe mô tô, 13 điện thoại di động và số tiền hơn 25 triệu đồng. Và thông tin này cũng đã.